Như truyền hình Nhân dân đã phản ánh về tình trạng bồi lấp cửa biển tại Hà Tĩnh, gây ra nhiều khó khăn, nguy hiểm cho các tàu thuyền ngư dân trong quá trình ra vào cảng Cửa Sót.
Trước thực trạng này, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã chi hàng chục tỷ đồng để tiến hành nạo vét và chỉnh trị luồng lạch.
Thế nhưng chỉ sau chưa đầy một năm, tình trạng bồi lấp đã xuất hiện trở lại, gây thắc mắc về tính hiệu quả của dự án này.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại cảng Cửa Sót để tìm hiểu về nguyên nhân tình trạng này.
Những hình ảnh tàu cá bị mắc cạn tại khu vực ra vào cảng Cửa Sót, huyện Lộc Hà thường xuyên xảy ra.
Con tàu này sau nhiều giờ mắc cạn vẫn chưa thể cập được cảng.
Mặc dù đã có dự án nạo vét luồng lạch, cửa biển, nhưng xem ra tình trạng bồi lắng, tàu thuyền mắc cạn vẫn chưa được giải quyết.
Đồng tiền nhà nước bỏ ra quá lớn. Thế nhưng mà ngược lại thì cái hậu quả.
Để đem lại cho những người dân thì chúng tôi thấy chưa đạt được.
Theo thí nghiệm mô hình thủy lực trước khi triển khai dự án nạo vét cảng Cửa Sót thì ít nhất sau 4 năm tình trạng bồi lắng mới xảy ra.
Thế nhưng khi dự án này kết thúc vào tháng 8 năm 2018, chỉ sau chưa đầy một năm đã xuất hiện tình trạng bồi lắng.
Khiến ngư dân không khỏi nghi ngờ về tính hiệu quả của dự án.
Đối với cái dự án này, theo chúng tôi cảm nhận là nó có hiệu quả thực sự rồi.
Tuy rằng mà để đáp ứng cái mong muốn của người dân.
Thì rõ ràng là chưa được, là bởi vì cái nguồn đầu tư vào đấy nó đang còn quá ít.
Cái thứ hai là ở đây cái luồng mình thiết kế chỉ được có đoạn chỉ được có 30 mét.
Và phải những cái tàu thuyền rất quen luôn thì nó mới đi chính xác luôn được.
Còn những cái thuyền lạ thì rất là khó khăn trong cái đi này.
Trong lúc chờ đợi các giải pháp của chính quyền địa phương.
Thì bà con ngư dân vẫn đang đối mặt với những nguy hiểm mỗi khi ra vào cảng.
Nhiều ngư dân đã không còn mặn mà cập cảng Cửa Sót để neo đậu và bán thủy hải sản.
Điều này đồng nghĩa với việc hàng trăm hộ dân thu mua, chế biến thủy hải sản tại cảng sẽ mất việc làm.